Chứa lá cây khô. Bước đầu Khổng Minh Quân, chú thành phố Mỹ Tho, là đối tượng thuê nhà thừa nhận đó là chất ma túy.
Ngoài ra còn có 11 dao tự chế các loại và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, có 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công an vừa có cảnh báo tới người dân về hình thức lừa đảo bằng công nghệ deepfake.
Gần đây trên không gian mạng xuất hiện một phương thức lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản rất tinh vi, các đối tượng lừa đảo sử dụng công nghệ deepfake là công nghệ ghép mặt, giả giọng.
Thực hiện cuộc gọi video để giả làm người thân vay tiền, giả làm con cái đang du học ở nước ngoài gọi điện cho bố mẹ nhờ chuyển tiền đóng học phí.
Hay có thể giả tạo ra những tình huống khẩn cấp như người thân bị tai nạn cần tiền gấp để cấp cứu.
Cơ quan công an khuyến cáo đây là thủ đoạn lừa đảo rất mới, rất tinh vi.
Đề nghị mọi người nâng cao cảnh giác khi nhận bất kỳ tin nhắn, cuộc gọi video với nội dung vay mượn tiền qua các ứng dụng mạng xã hội.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Một nghìn chín trăm chín mươi hai, hộ khẩu thường trú tại số 4/19/267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.